Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC và các đơn vị liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố và quyết định truy nã bị can Nguyễn Thị Thu Phương.
Sinh ngày 27 tháng 2 năm 1975, quốc tịch Việt Nam, trưởng bộ phận thư ký tài chính, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nơi thường trú và nơi ở trước khi xuất cảnh: số 69 đường Nguyễn Công Trứ, phường Đồng Nhân, quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Đang bị truy nã theo quyết định truy nã số 4 ngày 29 tháng 6 năm 2023 của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Về hành vi phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị bị can trình diện.
Phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an để điều tra làm rõ nội dung vụ án.
Mở rộng đấu tranh vụ án cho vay lãi nặng từ 360% đến 730% một năm, Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Vừa truy xét bắt tạm giam thêm một đối tượng liên quan là Trần Tất Hiếu, chú huyện Quảng Sương, Thanh Hóa.
Và di lý về Tam Kỳ để điều tra.
Trước đó vào cuối tháng 4 năm 2023, Công an thành phố Tam Kỳ đã khởi tố vụ án cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Bắt hai đối tượng Nguyễn Tuấn Anh và Đào Văn Hợp cùng chú tỉnh Thanh Hóa.
Theo điều tra, ba đối tượng này từ tỉnh Thanh Hóa vào địa bàn tỉnh Quảng Nam thuê trọ để thực hiện hoạt động cho vay lãi nặng.
Thu góp theo ngày với lãi suất từ 360% một năm đến 730% một năm.
Đã có nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Quảng Nam đã vay tiền của các đối tượng này.
Khi đến hẹn mà người dân không có tiền chi trả thì các đối tượng liên tục gây áp lực đòi nợ.
Từ tháng 2 năm 2023 đến khi các đối tượng bị bắt, đã có khoảng 60 lượt người vay với số tiền cho vay trên 700 triệu đồng.
Các đối tượng thu lợi bất chính trên 100 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh Quảng Ninh vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 13,5 triệu đồng.
Đối với Dương Văn Khương, chú phường Hà An, thị xã Quảng Yên về hành vi vận chuyển 1.000 lít dầu diesel không có hóa đơn chứng tử.
Trước đó ngày 21 tháng 6, tại vùng biển thành phố Hạ Long, trên đường tuần tra kiểm soát.
Đường thủy phát hiện tàu vỏ thép vận chuyển 1.000 lít dầu diesel không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc.
Qua điều tra xác minh, phương tiện trên mang biển kiểm soát QN 1102 TS do Dương Văn Khương làm chủ nhưng đã bị tháo biển kiểm soát.
Dương Văn Khương khai nhận số dầu trên mua của một tàu vận tải, mục đích để bán kiếm lời.
Ngoài việc xử phạt vi phạm hành chính, phòng cảnh sát đường thủy đang tiếp tục tạm giữ phương tiện để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ vừa khởi tố vụ án, khởi tố 7 bị can do đối tượng Nguyễn Thị Thành.
Chú huyện Thanh Thủy cầm đầu về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Quá trình điều tra xác định, nhóm của Nguyễn Thị Thành đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng trăm nạn nhân trên khắp cả nước với số tiền lên đến hàng tỷ đồng.
Với vai trò là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn quảng cáo truyền thông bất động sản 24 h.
Đối tượng Thành đã chỉ đạo nhân viên của công ty tìm khách hàng có nhu cầu bán đất, nhà xe trên các trang mua bán nhà đất của ứng dụng Facebook hoặc trang web chuyên mua bán bất động sản xe ô tô.
Sau đó sử dụng sim giác, tài khoản gia lô ảo, liên hệ, gọi điện tư vấn dịch vụ chạy quảng cáo với mức chi phí từ 300.000 đồng đến 900.000 đồng.
Khi khách hàng đồng ý mua các gói dịch vụ, nhân viên sẽ chuyển thông tin của khách cho đối tượng Thành để Thành tư vấn các gói VIP với mức giá từ 1,8 đến 20 triệu đồng.
Nhưng thực chất các gói VIP này cũng thực hiện như các dịch vụ thông thường.
Khách hàng đồng ý sử dụng gói cước nào thì em sẽ kết bạn Zalo và xác nhận lại với khách hàng gói cước đó và sau đó khách hàng chuyển phí thanh toán.
Nhưng bản chất gói cước VIP 1, VIP 2, VIP 3 nó cũng không khác nhiều so với những gói cước thông thường.
Và bên em chưa làm đúng các trang chính thống như đã hứa với khách hàng.
Để có được sự tin tưởng của khách hàng, đối tượng Thành còn đưa ra cam kết từ 10 đến 15 ngày sau khi chạy quảng cáo sẽ bán được nhà, đất, xe ô tô.
Hoặc đưa thông tin hiện đã liên hệ được năm sáu khách hàng quan tâm, có thiện chí mua nếu khách đăng ký gói VIP.
Đồng thời cam kết trong một tháng nếu không bán được sẽ trả lại 50% giá trị gói dịch vụ cho khách.
Sau khi khách hàng tin tưởng chuyển tiền, Thành và nhân viên sẽ thu hồi các tin nhắn liên quan đến công ty, địa chỉ công ty và tài khoản nhận tiền.
Số tiền chiếm đoạt được, nhân viên được hưởng 45%, Thành được hưởng 55%.
Sau khi khách hàng đã đồng ý chốt gói cước, đã cho kỹ thuật chạy tin mà khách hàng không thanh toán phí.
Thì nhân viên sẽ.

Nếu không thanh toán phí mà tin đã đăng thì sẽ cho kỹ thuật đăng.
Thông tin đấy của khách hàng trên mạng xã hội lừa đảo có ma để mục đích là để khách hàng thanh toán phí.
Khám xét khẩn cấp nơi làm việc của các đối tượng, cơ quan công an thu giữ 21 bộ máy tính, 75 điện thoại di động, 222 sim điện thoại.
Nhiều giấy tờ sổ sách liên quan đến hoạt động của công ty, ba sổ tiết kiệm trị giá 1,8 tỷ đồng, 16 xe máy, một xe ô tô, một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Thủy đã phối hợp với công an các tỉnh thành trên cả nước tiến hành xác minh, làm việc với nhiều người bị hại. Các đối tượng thì thường lựa chọn nạn nhân ở những nơi xa để khi mà phản hồi lại.
Do cái số lượng tiền nó thấp nên là số lượng tiền chiếm đoạt nó không lớn, nên là nhiều bị hại cũng không muốn tố giác đến cơ quan công an. Người có những tài sản như ô tô rồi nhà đất giao bán thì trước khi các công ty quảng cáo mua các gói của công ty quảng cáo thì phải tìm hiểu kỹ về các công ty, tìm hiểu về các công ty quảng cáo và đánh giá cái gói dịch vụ đưa ra có thực sự tiện ích hay không trước khi thực hiện cái việc là chuyển tiền cho các đối tượng.
Tình trạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua mạng xã hội là thủ đoạn không mới, tuy nhiên lại hết sức tinh vi.
Chính vì vậy, cơ quan công an đề nghị người dân nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động quản lý tài sản, thông tin cá nhân.
Thường xuyên theo dõi, cập nhật.
Các thông tin cảnh báo về phương thức thủ đoạn của các loại tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản, nhất là tội phạm sử dụng công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trên cơ sở tính toán từ nay đến cuối năm 2023, cơ bản không thiếu điện phục vụ cho sản xuất sinh hoạt.
Đây là khẳng định của Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải khi trả lời câu hỏi của phóng viên liên quan đến việc cung ứng điện từ nay đến cuối năm.
Tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 6 diễn ra vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội.
Thông tin tại buổi họp báo, Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải cho biết, tình hình sản xuất và cung ứng điện toàn hệ thống trong 4 tháng đầu năm 2023 đã được thực hiện tốt.
Đảm bảo đáp ứng đủ nhu cầu điện cho sản xuất và đời sống sinh hoạt của nhân dân cả nước.
Tuy nhiên, tình hình cung cấp điện từ tháng 5 và tháng 6 gặp nhiều khó khăn do thời tiết nắng nóng kéo dài, nhu cầu tiêu thụ điện tăng.
Tình hình thủy văn không thuận lợi, lưu lượng nước về các hồ thủy điện thấp, đặc biệt là cái phía Bắc là phụ thuộc rất nhiều vào cái thủy điện.
Cùng với các khó khăn trong vận hành sửa chữa các nhà máy điện đã ảnh hưởng đến tình hình cung ứng điện.
Và vì vậy là Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã phải thực hiện tiết giảm điện, phải cắt điện tại một số địa phương, đặc biệt là các địa phương khu vực phía Bắc.
Thế còn trong cái cuối tháng 6, nhất là 10 ngày cuối tháng 6 ấy.
Lưu lượng nước về các hồ thủy điện có cải thiện, mức nước các hồ đã nâng cao.
Và các một số tổ máy nhiệt điện có sự cố thì cũng đã được khắc phục kịp thời.
Thì hệ thống điện miền Bắc đã cơ bản đáp ứng được cái nhu cầu phụ tải như chúng ta đã biết.
Thứ trưởng Đỗ Thắng Hải cũng cho biết, bước sang tháng 7, công tác vận hành hệ thống điện dự kiến vẫn còn có những khó khăn.
Đặc biệt là hệ thống điện miền Bắc khi thời tiết được dự báo còn xảy ra các đợt nắng nóng.
Bộ Công Thương đã chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Giám sát và cập nhật liên tục diễn biến thực tế của phụ tải điện.
Một là phải cung cấp đủ nhiên liệu cho các nhà máy nhiệt điện.
Tăng khả năng hạn chế tối đa sự cố và nhanh chóng khắc phục các sự cố nếu có.
Điểm thứ hai là vận hành hợp lý nguồn thủy điện.
Thứ ba là phải làm tốt cái công tác tiết kiệm điện.
Và đặc biệt là vai trò của các cái Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trên toàn quốc và đầu mối là các sở công thương.
giải pháp thứ tư là phải đẩy nhiệt điện
Nhanh tiến độ đầu tư các dự án nguồn và lưới điện.
Trên cái tính toán cập nhật và những giải pháp như tôi đã trình bày.
Chúng tôi cho rằng là từ nay đến cuối năm 2023 là.
Cơ bản sẽ không thiếu điện để phục vụ sản xuất và sinh hoạt trong cả nước.
Bộ Công Thương cũng đã chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN.
Chủ động xây dựng các kịch bản ứng phó với các tình huống khó khăn trong hệ thống điện.
Phối hợp với khách hàng sử dụng điện.
Là các khách hàng sử dụng điện lớn.
Chuẩn bị kịch bản, kế hoạch thực hiện chương trình điều chỉnh phụ tải điện.
Trong trường hợp cần thiết nhằm đảm bảo an ninh hệ thống điện.
Bất chấp những ảnh hưởng của lãi suất cao và thắt chặt tín dụng.
Giá của các căn hộ trung cư mới mở bán tại Hà Nội vẫn neo ở mức tương đối cao.
Trong đó căn hộ cao cấp chiếm tới 51%.
Lượng nguồn cung được ghi nhận là thấp nhất trong 5 năm trở lại đây.
Giá sơ cấp trung bình của căn hộ trung cư tại Hà Nội vào khoảng 47,5 triệu đồng một mét vuông.
Chưa bao gồm thuế giá trị gia tăng và phí bảo trì.
Tăng 9,5% so với cùng kỳ năm ngoái do tỷ trọng sản phẩm cao cấp tăng lên.
Số căn hộ bán được đã được cải thiện hơn.
Song vẫn thấp hơn so với nửa đầu năm ngoái.
Theo các chuyên gia về lĩnh vực này.
Các giải pháp của chính phủ nhằm tháo gỡ khó khăn cho thị trường.
Các ngân hàng điều chỉnh lãi suất cho vay.
Sẽ mở ra triển vọng khả quan hơn cho thị trường nhà ở nửa cuối năm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Đêm chung kết lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng sẽ diễn ra vào ngày 8 tháng 7 tới đây.
So với 4 đêm bắn vòng loại.
Lượng du khách đến với thành phố trong đêm cuối cùng của lễ hội tăng cao.
Hầu hết các khách sạn đã cháy phòng trong thời gian này.
Làm việc tại thành phố Đà Nẵng.
Anh Sang được bạn nhờ tìm giúp một phòng khách sạn.
Cho gia đình nghỉ 2 ngày cuối tuần.
Mùng 8 và mùng 9 tháng 7.
Để du lịch và xem chung kết pháo hoa.
Tìm phòng quá cận ngày.
Nên cả buổi sáng liên hệ với gần 10 khách sạn.
Anh Sang đều nhận câu trả lời tương tự thế này.
Dạ alo chị ơi, bên mình còn phòng ngày tối ngày.
Cuối tuần.
Nào không chị? Dạ, xin chào bạn. Hiện tại thì Lano đã hết phòng vào ngày 8 và chỉ còn ngày 9 thôi ạ.

Cố gắng nhưng mà vẫn không tìm được phòng cho bạn.
Có nói với bạn là thôi bây giờ.
Mình sẽ thuê cho bạn một cái phòng.
Ở xa khu nội thành của thành phố rồi.
Sẽ đưa đón bạn hoặc là có thể book Grab.
Hoặc taxi để cho bạn đi vào.
Trong nội thành bọn xin pháo hoa.
Vào những khách sạn có vị trí đắc địa.
Xung quanh khu vực sông Hàn.
Có thể xem khá trọn vẹn những màn bắn pháo hoa.
Khách đã đặt phòng cho đêm chung kết.
Trước cả tháng trời.
Đối với những khách sạn ở khu vực tuyến biển.
Khách phải di chuyển tới khu vực xem lễ hội.
Cũng ghi nhận tình trạng đặt phòng tương tự. Các đem bánh vào phòng.
Loại thì tỷ lệ đặt phòng nó tương đối cũng là rất là cao so với.
Các ngày bình thường khác, nhưng mà cái nó chưa đạt được đến cái công suất là full 100%. Tuy nhiên.
Các đêm đấy thì cái lượng khách phát sinh.

Theo thống kê của ngành du lịch Đà Nẵng.
Lượng khách lưu trú trong 4 đêm thi pháo hoa.
Đạt gần 240.000 người.
Trong đó khách quốc tế đạt gần 83 người.
Khách nội địa là gần 158 người.
Công suất buồng phòng khách sạn toàn thành phố.
Đạt khoảng 70%.
Riêng đêm chung kết, đây cũng là thời điểm.
Học sinh đã hoàn thành việc ôn thi.
Nhiều gia đình lựa chọn đến Đà Nẵng.
Thời điểm này.
Thành phố dự báo lượng du khách lưu trú.
Đêm chung kết khoảng hơn 63 người.
Công suất buồng phòng toàn thành phố.
Đêm 8 tháng 7 dự kiến đạt khoảng 75.
Đây là những cái tín hiệu rất mừng.
Và là cái khởi đầu quan trọng.
Cho một cái mùa hè thành công của du lịch Đà Nẵng.
Và cũng khẳng định một lần nữa.
Cái thương hiệu thành phố sự kiện.
Và lễ hội quốc tế của Đà Nẵng.
Đối với thế giới.
Theo ghi nhận, giá phòng của các khách sạn.
Trong các đêm trình diễn bắn pháo hoa.
Cũng như đêm chung kết.
Tăng chủ yếu từ 10 đến 15.
Tuy nhiên bảng giá được niêm yết rõ ràng.
Tất cả các cơ sở đều được yêu cầu.
Thực hiện đăng ký và kê khai giá.
Dịch vụ lưu trú tại hệ thống.
Kê khai giá trực tuyến của thành phố.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi.
Tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Đến từ trường quay phía Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm vừa có báo cáo.
Kết quả 3 năm triển khai thực hiện đề án.
Chuyển một số huyện thành quận.
Hoặc thành phố trực thuộc tp hcm.
Giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2025.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm đánh giá.
Mô hình chuyển đổi lên đơn vị hành chính.
Quận đối với 5 huyện là rất khó.
Đạt được trong giai đoạn từ nay.
Đến năm 2030 do quy định bắt.
Các huyện phải đạt theo tiêu chí.
Của đô thị loại đặc biệt.
Đồng thời, phải có đủ 100% các xã.
Đủ tiêu chí để chuyển đổi sang phường.
Hơn nữa, hầu hết các địa phương như.
Huyện Cần Giờ, Củ Chi, Bình Chánh.
Đang còn diện tích đất nông nghiệp khá nhiều.
Do vậy, mô hình thành phố thuộc thành phố Hồ Chí Minh.
Là phương án được lựa chọn của cả năm huyện.
Điều này sẽ đáp ứng mục tiêu chuyển.
Các đơn vị hành chính huyện.
Thành đơn vị hành chính cấp đô thị.
Nhưng vẫn giữ lại một số khu vực nông nghiệp.
Ngoại thành của đơn vị hành chính mới trực thuộc.
dự kiến giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ hoàn thiện, trình cấp có thẩm quyền.
Phê duyệt đề án đầu tư xây dựng các huyện thành quận.
Hoặc thành phố thuộc thành phố Hồ Chí Minh của Ủy ban Nhân dân năm huyện.
Thí điểm làm phố sức khỏe và cung cấp sản phẩm dịch vụ du lịch y tế.
Phố sức khỏe.
Nằm ở tuyến đường Sư Vạn Hạnh và Dương Quang Trung.
Trên địa bàn các phường 12.
Đây sẽ là nơi để người dân thành phố đến sử dụng các dịch vụ chăm sóc sức khỏe.
Sau đại dịch Covid-19, đồng thời tạo điểm nhấn phát triển điểm đến.
Tham quan du lịch với mô hình du lịch y tế phục vụ người dân, du khách.
Ở giai đoạn 1, từ tháng 7 đến tháng 11 năm 2025.
Sẽ mời gọi các cơ sở y tế, dịch vụ trên tuyến đường Sư Vạn Hạnh.
Ở phường 12, 13 tham gia các hoạt động nhằm phát triển du lịch y tế gắn kết.
Với các địa điểm vui chơi, mua sắm, giải trí và cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Từ đó, hình thành chuỗi cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh, chăm sóc sức khỏe.
Và phát triển mạnh mô hình du lịch chăm sóc sức khỏe.
Giai đoạn 2, từ tháng 11 năm 2023, nghiên cứu phát triển quy mô.
Nhân rộng mô hình sang các khu vực lân cận.
Bất động sản công nghiệp là điểm sáng của thị trường bất động sản 6 tháng đầu năm nay.
Tuy nhiên thì giá thuê đất công nghiệp đang có sự chênh lệch rất lớn giữa miền Nam và miền Bắc.
Giá thuê đất công nghiệp trung bình thị trường cấp 1 ở miền Bắc khoảng 127 đô la Mỹ mỗi mét vuông mỗi kỳ hạn.
Trong khi ở miền Nam, giá thuê trung bình là 187 đô la Mỹ mỗi mét vuông mỗi kỳ hạn.
Và trong 4 năm gần đây, trung bình giá thuê đất khu công nghiệp ở miền Nam tăng 13% mỗi năm.
Trong khi ở miền Bắc chỉ tăng 7% mỗi năm.
Theo báo cáo từ điểm thị trường bất động sản vừa công bố của CBRE Việt Nam.
Tỷ lệ thửa đất công nghiệp trong 6 tháng qua tại miền Nam là khoảng 397 hectare, tăng 60% so với cùng kỳ năm trước.
Bên cạnh đó, thị trường nhà kho và nhà xưởng xây sẵn chứng kiến nguồn cung tăng trưởng mạnh.
Tính chung 4 năm gần đây, thì nguồn cung nhà kho, nhà xưởng tăng trung bình 20% mỗi năm ở phía Bắc.
Và tăng trên 18% mỗi năm ở phía Nam.
Tại khu vực phía Nam, thị trường bất động sản công nghiệp có khách thuê đa dạng thuộc nhiều ngành nghề.
Như sản xuất ô tô, may mặc, bao bì.
CBRE Việt Nam dự báo trong những năm tới, giá thuê bất động sản công nghiệp vẫn tăng, nhưng tăng ở mức thấp hơn trước.
Mức tăng giá thuê đất công nghiệp trung bình là từ 4 đến 8% mỗi năm, nhưng giá thuê kho xưởng xây sẵn được dự báo chỉ tăng nhẹ.
Dưới 4% trong 12 tháng tới.
Thông tin từ Sở Xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã nhận được 6 đề nghị của các chủ đầu tư về việc vay vốn trong gói tín dụng 120.000 tỷ đồng.
Trong 6 dự án này, có 3 chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội.
một chủ đầu tư dự án nhà ở xã hội
Tư dự án cho công nhân thuê.
Và hai chủ đầu tư dự án cải tạo, xây dựng lại chung cư cũ.
Qua quá trình rà soát, Sở Xây dựng đánh giá cả 6 dự án nêu trên đã đáp ứng các tiêu chí và điều kiện theo hướng dẫn của Bộ Xây dựng.
Khi 3 dự án nhà ở xã hội và một dự án nhà cho công nhân thuê đã có giấy phép xây dựng.
Hai dự án xây dựng lại chung cư cũ đã có chấp thuận chủ trương đầu tư.
Việc tiếp cận nguồn vốn vay với lãi suất được hỗ trợ phần nào sẽ giải quyết các vấn đề tồn đọng của các dự án này.
Giúp đẩy nhanh tiến độ xây dựng, sớm hoàn thành đi vào vận hành phục vụ người dân có nhu cầu.
Được biết, đây chỉ là nội dung đăng ký của chủ đầu tư, các ngân hàng sẽ thực hiện thẩm định theo hướng dẫn của Ngân hàng Nhà nước để cho vay.
Để hỗ trợ các chủ đầu tư dự án, Sở Xây dựng đã kiến nghị Ủy ban Nhân dân thành phố công bố công khai trên cổng thông tin điện tử của Ủy ban.
Danh mục các dự án đủ điều kiện để các ngân hàng có cơ sở áp dụng cho vay theo chương trình tín dụng 120.000 tỷ đồng.
Mới đây, Sở Giao dịch Chứng khoán Thành phố Hồ Chí Minh HOSE đã công bố danh sách 76 mã chứng khoán không đủ điều kiện giao dịch ký quỹ trong quý 3 năm 2000.
Tổng số lượng tăng thêm 2 mã so với số lượng trong danh sách công bố hồi đầu quý 2.
Chủ yếu là những cổ phiếu quen thuộc nằm trong diện bị cảnh báo hoặc kiểm soát như ABS, APC.
ITA, LDG. Trong đó, VDS là cổ phiếu công ty chứng khoán duy nhất bị cắt margin, đòn bẩy tài chính, nguyên nhân do mã này thuộc diện cảnh báo.
Không chỉ vậy, kết quả kinh doanh trong năm 2022 lao dốc cũng khiến nhiều mã cổ phiếu bị cắt margin trong quý 3.
Nguyên nhân đều do lợi nhuận của cổ đông công ty mẹ, lợi nhuận sau thuế của báo cáo tài chính kiểm toán là số âm.
Một vài nguyên nhân dẫn đến việc cắt margin còn là việc chứng khoán bị đình chỉ giao dịch hay hủy niêm yết.
Bên cạnh đó, danh sách 76 cổ phiếu bị cắt margin quý 3 còn một loạt chứng chỉ quỹ do giá trị tài sản ròng tính trên một đơn vị chứng chỉ quỹ nhỏ hơn mệnh giá căn cứ trên báo cáo thay đổi giá trị tài sản ròng hàng tháng, xét trong 3 tháng liên tiếp.
Theo quy định, nhà đầu tư sẽ không được sử dụng margin, đòn bẩy tài chính do công ty chứng khoán môi giới cấp để mua 76 mã cổ phiếu bị xếp vào danh sách chứng khoán không đủ điều kiện giao dịch ký quỹ này.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đang tiếp tục giải quyết tin báo liên quan đến các xe taxi đón khách có hành vi gian lận cướp taxi tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất.
Nhằm phục vụ công tác xác minh nguồn tin tội phạm để giải quyết bức xúc trong dư luận, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình đề nghị ai là bị hại.
Từng đi trên các phương tiện có lắp các thiết bị tính tiền không đúng theo quy định trình báo với công an.
Ngoài ra, những ai đã từng đi taxi tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất nhưng nghi ngờ bị chiếm đoạt tiền bằng hình thức trên thì liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Bình để trình báo.
Thông tin liên lạc, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và chức vụ công an quận Tân Bình, địa chỉ số 40 42 Võ Thành Trang, phường 11, quận Tân Bình.
số điện thoại điều tra viên phạm hoàng việt hùng chín trăm sáu mươi bốn năm trăm năm mươi bảy chín trăm tám mươi sáu

Đổi số không chỉ giúp các ngân hàng tiết kiệm chi phí mà còn nâng cao trải nghiệm cho khách hàng.
Do đó, các ngân hàng thương mại hiện nay không ngừng đẩy mạnh đẩy số hóa các hoạt động để phục vụ khách hàng ngày càng tốt hơn.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Số liệu từ Ngân hàng Nhà nước cho thấy trong 5 tháng đầu năm nay so với cùng kỳ năm 2022.
Giao dịch thanh toán không dùng tiền mặt tăng 52,35% về lượng.
Qua kênh internet tăng 75,54% về số lượng.
Và 1,77% về giá trị.
Đối với hình thức thanh toán qua kênh điện thoại di động tăng tương ứng là 64,26% và 7,6.
Qua phương thức QR code tăng tương ứng 151,14% và 30,4.
Nhiều người dùng cho biết, các dịch vụ số của ngân hàng hiện nay mang đến những trải nghiệm mới cũng như thuận lợi trong sinh hoạt hàng ngày.
Hầu như đa số ngân hàng thương mại hiện tại đều có cung cấp cái dịch vụ cho mình là có thể thực hiện chuyển tiền qua Internet Banking, Online Banking.
Thực hiện mở sổ tiết kiệm.
Thì mình không cần phải trực tiếp đến quầy mà mình có thể thực hiện được các giao dịch đấy.
Ngoài ra thì một số ngân hàng cũng đang tích hợp nhiều cái dịch vụ khác.
Như là mình có thể đặt vé tàu, thanh toán điện thoại, thanh toán các hóa đơn và các dịch vụ mua sắm khác.
Thì nó cũng giúp cho mình tiết kiệm được khá nhiều thời gian.
Chuyển đổi số sẽ ảnh hưởng đến hàng triệu khách hàng, trong đó các ngân hàng đều lựa chọn lấy khách hàng làm trung tâm.
Chính vì thế, các ngân hàng hiện nay rất mạnh tay đầu tư nền tảng hạ tầng công nghệ mới cho chuyển đổi số.
Như AI, chatbot.
Robotics, nâng cấp các ứng dụng trên nền tảng số đa kênh hợp nhất.
Và liên tục cải tiến các tính năng trong mobile banking để mang lại những trải nghiệm tốt hơn cho khách hàng giao dịch trực tuyến.
Khi mà chúng tôi thiết kế những sản phẩm thì chúng tôi cũng bắt đầu bằng phân khúc khách hàng, phân tích từ phân khúc.
Từ phân khúc chúng tôi sẽ tìm hiểu các nhu cầu, độ gap giữa sản phẩm với những phân khúc đó.
Và chúng tôi sẽ cố gắng phân tích nghiên cứu không chỉ từ những dữ liệu nội bộ mà chúng tôi còn được sự tư vấn của những chuyên gia.
Bên thứ ba và chúng tôi đưa ra những sản phẩm phù hợp.
Sau khi chúng tôi đưa ra sản phẩm thì chúng tôi thường xuyên tạo những cái khảo sát để chúng tôi nhận những feedback từ khách hàng.
Từ đó để chúng tôi tập trung làm sao đáp ứng cho khách hàng dựa trên công nghệ.
Sao cho đúng thời điểm và đúng đối tượng cũng như đúng nhu cầu của họ.
Một số chuyên gia cho biết, số hóa giúp các ngân hàng tiết kiệm từ 60 đến 70% chi phí.
nhiều ngân hàng cũng đưa công nghệ trở hành yêu cầu của họ
Trở thành yếu tố then chốt để hạ chỉ số chi phí trên doanh thu xuống dưới 35%.
Một khi đã tiếp cận với số hóa, các ngân hàng có xu hướng tiếp cận ngày càng sâu hơn với dịch vụ ngân hàng số.
Tích hợp đa chiều trong cung ứng dịch vụ tài chính trọn gói.
Tiên phong trên thị trường thì cũng có rất nhiều những cái ứng dụng digital banking của các ngân hàng.
Bây giờ khá là mới mẻ, hình thức bắt mắt, việc thao tác cũng dễ dàng hơn.
Và nhất là sau này khi mà triển khai eKYC và việc mở tài khoản tự động dành cho khách hàng.
Nhân cũng đã giúp tăng cường cái mức độ tiếp cận các cái công cụ tài chính ngân hàng nói chung.
Dành cho các khách hàng và gia tăng cái lượng tài khoản mở mới của ngành ngân hàng trong thời gian gần đây.
Người tiêu dùng ngày càng hướng tới công nghệ thông minh an toàn và nhanh chóng hơn.
Do đó, các ngân hàng cũng phải tự động hóa nhanh hơn, cung cấp các dịch vụ cá nhân hóa và hướng tới nhu cầu khách hàng tốt hơn.
Chính vì vậy, cuộc đua chuyển đổi số ngày càng khốc liệt.
Ngân hàng nào muốn giữ được thị phần, lợi thế cạnh tranh phải tập trung vào chiến lược phát triển ngân hàng số.